Theo Dinh, ngày 17 tháng 1, Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái ban hành quy định mới về việc điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với người về từ nơi khác.
Địa phương này quy định người về từ vùng đỏ và cam đã tiêm đủ liều vaccine thì phải cách ly tại nhà 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR 3 lần và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Người chưa tiêm đủ hai mũi vaccine phải cách ly tại nhà 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR 4 lần và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Nếu về Yên Bái từ vùng vàng, người dân cách ly tại nhà 7 ngày và tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Còn người về từ vùng xanh, Yên Bái yêu cầu tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày.
Với các quy định trên, Yên Bái đang là tỉnh có chính sách khắt khe nhất ở miền Bắc đối với người về quê.
Cùng lúc, sau phản ánh của báo chí, sự lên tiếng của chuyên gia.
Và người dân suốt một tuần qua, nhiều địa phương vẫn giữ quy định cách ly với người về quê ăn Tết mà chưa có sự điều chỉnh.
Một số địa phương ban hành thêm quy định mới.
Hưng Yên yêu cầu người từ nơi khác về quê phải có xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong vòng 72 giờ.
Đồng thời, không phân biệt là về từ vùng nào, người dân đã tiêm đủ hai mũi phải tự cách ly tại nhà 7 ngày.
Nếu chưa tiêm đủ thì cách ly 14 ngày.
Quyết định được đưa ra khi liên tục trong 2 tuần qua, địa phương có số ca mắc trung bình trên 300 ca trên ngày.
Chính sách này của Hưng Yên có thể làm ảnh hưởng tới lượng lớn người dân từ địa phương đang làm việc ở Hà Nội.
Bắc Ninh và nhiều nơi khác có mong muốn về quê.
Cùng quy định trên, Phú Thọ yêu cầu người từ nơi có cấp độ dịch 1 và 2, vùng xanh và vàng.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày.
Người về từ vùng đỏ và cam được yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai trong vòng 72 giờ.
Và cách ly tại nhà 7 đến 14 ngày, tùy theo trường hợp tiêm đủ hoặc chưa tiêm đủ hai liều vaccine.
Trong khi đó.
Một số địa phương như Hải Phòng, Hải Dương, Tuyên Quang yêu cầu cách ly tại nhà với người về từ vùng cam và đỏ.
Riêng Lào Cai, Hà Nam, Nam Định chỉ cách ly với người về từ vùng đỏ.
Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Bắc Ninh, Ninh Bình vẫn nới rộng quy định với người dân.
Khi chỉ yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong vòng 72 giờ.
Không cần cách ly, kể cả với người về từ vùng có nguy cơ ở cấp độ 3 và 4.
Dù vậy, ba địa phương trên khuyến khích người dân hạn chế tụ tập đông người để ăn uống, hội họp.
Mừng xuân ở cả trước, trong và sau Tết Nguyên đán nhằm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Thanh Hóa yêu cầu người đến nơi cấp độ 3 và 4 tự cách ly tại nhà 7 ngày.
Nếu tiêm đủ hai liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Người từ vùng có dịch thuộc cấp độ 1 và cấp độ 2 không bị cách ly, không bắt buộc xét nghiệm.
Chỉ cần khai báo y tế, thực hiện 5K và theo dõi sức khỏe.
Thời gian qua, một số văn bản và quy định chống dịch của Thanh Hóa gây dư luận trái chiều.
Tỉnh này từng có văn bản khuyến cáo người dân không về quê ăn Tết.
Đồng thời, quyết định của xã Thiệu Phú, huyện Thiệu Hóa gây tranh cãi khi khóa cửa.
Một số nhà dân có người từ nơi khác trở về.
Sau phản ánh của báo chí, các quyết định trên đã được điều chỉnh.
Ủy ban nhân dân huyện Thiệu Hóa đã chấn chỉnh, chỉ đạo xã mở khóa cho hộ có người cách ly.
Và khẳng định đây không phải là chủ trương chung của địa phương.
Trong khi đó, ba địa phương miền Trung khác là Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Yêu cầu người đã tiêm đủ liều vaccine về từ vùng đỏ và vàng vẫn phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Người chưa tiêm vaccine cách ly 14 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Đắk Lắc, Phú Yên, Lâm Đồng không quy định cách ly với người về quê ăn Tết.
Dù ở bất cứ địa phương nào về.
Tương tự, nhiều địa phương Nam Bộ như Cà Mau, Sóc Trăng, thành phố Cần Thơ, Vĩnh Long, Kiên Giang.
Vẫn áp dụng quy định thông thoáng, thích ứng an toàn, không quy định cách ly người về từ tỉnh.
Thành phố khác.
Ngày mười bảy tháng 1, Bộ Y tế có văn bản gửi lãnh đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Đề nghị chấn chỉnh biện pháp không phù hợp sau nhiều phản ánh của báo chí.
Kiên quyết không để xảy ra vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Trao đổi với Dinh, Phó giáo sư Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Nghị quyết 128 của Chính phủ đã định hướng rất rõ với việc nới lỏng tất cả hoạt động.
Kể cả đi lại cũng như thích ứng an toàn, linh hoạt kiểm soát rủi ro.
Do đó, các địa phương cần thực hiện nghiêm định hướng này, tránh mỗi nơi một kiểu và làm ảnh hưởng tới hoạt động kinh tế, an sinh xã hội.
Việc nhiều tỉnh, thành phố đưa ra quy định có phần khó hiểu cho người dân về quê.
Trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới sẽ tạo ra tiền lệ không hay và dư luận không tốt.
Dù vậy, chuyên gia khuyến cáo người dân khi về quê ăn Tết cần tuyệt đối tuân thủ 5K.
Hạn chế tiếp xúc đám đông, giảm tần suất đi lại không cần thiết.
Không tổ chức hoạt động tập thể hay ăn uống linh đình.
Kế hoạch thăm hỏi không quá cần thiết trong dịp Tết Nguyên đán nên cắt bỏ.
Nhận vấn đề này dưới góc độ pháp lý, trao đổi với báo Giao thông, luật sư Diệp Năng Bình.
Trưởng văn phòng luật sư Tinh Thông Luật cho biết, hiện nay các quy định về giãn cách xã hội.
Theo các chỉ thị 15, chỉ thị 16 của Thủ tướng đã chính thức được bãi bỏ.
Thay vào đó là áp dụng các biện pháp thích ứng an toàn theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Việc đi lại của người dân từ các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau được nghị quyết này quy định như sau.
Nếu đến từ vùng xanh và vùng vàng thì được đi lại không hạn chế.
Nếu đến từ vùng cam thì được đi lại không hạn chế nhưng phải tuân thủ.
Điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nếu đến từ vùng đỏ thì phải tuân thủ các điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm.
Cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trường hợp Bộ Y tế hướng dẫn cách ly tại nhà nhưng địa phương có địa điểm cách ly tập trung.
Và được người đi cách ly đồng ý thì thực hiện cách ly tập trung, luật sư Bình phân tích.
Luật sư Bình cũng cho biết, hiện nay theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất.
Thì toàn thành phố Hà Nội đang ở cấp độ dịch 2, màu vàng.
Cụ thể, Hà Nội có 114 xã, phường vùng xanh, 332 xã, phường vùng vàng.
Xã phường vùng cam, không có xã phường nào vùng đỏ.
Ở cấp độ quận huyện thì Hà Nội có 8 quận huyện vùng cam.
Còn tất cả các quận huyện khác là vùng xanh và vùng vàng, không có quận nào vùng đỏ.
Như vậy, theo hướng dẫn của Bộ Y tế tại công văn số 9472 trên BITMT.
Các trường hợp có nguy cơ cao trở về từ các địa phương có dịch thì phải thực hiện cách ly như sau.
Nếu đã tiêm đủ vaccine hoặc khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Nếu tiêm chưa đủ vaccine, cách ly tại nhà 7 ngày, theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Nếu chưa tiêm vaccine, cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương, theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Như vậy, người từ vùng xanh, vàng ở Hà Nội về các địa phương đón Tết không phải cách ly.
Với người ở vùng cam của Hà Nội, chỉ yêu cầu cách ly khi chưa tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Do đó, địa phương yêu cầu cách ly mọi người dân từ Hà Nội về quê là không đúng quy định, luật sư Bình nêu quan điểm.
Về câu chuyện tại Thanh Hóa, Thái Bình đã có những trường hợp người dân về quê đón Tết bị khóa cửa.
Cổng không cho ra ngoài.
Luật sư Trương Anh Tú, công ty luật Tesla Farm cho rằng.
Cách làm này có dấu hiệu vi phạm các quyền về tự do cư trú và đi lại của người dân.
Theo luật sư Tú, Hiến pháp năm 2013 quy định công dân có quyền bất khả xâm phạm về chỗ ở.
Và tự do đi lại, cư trú.
Trong nước, quyền của công dân chỉ có thể bị hạn chế theo quy định của luật trong trường hợp cần thiết.
Vì lý do quốc phòng, an ninh quốc gia, sức khỏe của cộng đồng.
Trên thực tế, cơ quan có thẩm quyền chỉ được phép hạn chế quyền của người dân bằng các chế tài hành chính.
Hoặc hình sự như bắt giữ, cấm đi khỏi nơi cư trú hoặc xuất cảnh, tịch thu phương tiện, tài sản, phạt tiền.
Với nhà đất, tòa án khi cần cũng chỉ có thể áp dụng các biện pháp khẩn cấp tạm thời như kê biên.
Phong tỏa, cấm thay đổi hiện trạng hoặc mua bán.
Như vậy, không có quy định nào cho phép khóa cửa nhà dân.
Luật tổ chức chính quyền địa phương và các luật liên quan, kể cả những điều khoản về tình trạng khẩn cấp.
Chiến tranh cũng không cho phép làm như vậy, luật sư Tú nêu quan điểm.
Do đó, dù việc khóa cửa được người dân chấp thuận, chính quyền xã vẫn không được thực hiện.
Vì vi phạm nguyên tắc người dân được làm những gì pháp luật không cấm.
Còn cơ quan nhà nước được làm những gì pháp luật cho phép.
Hơn nữa, biện pháp khóa cửa giữ chìa còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Hoặc nếu nhà dân có người cần cấp cứu sẽ khó khăn hơn.